Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp Hcm cho biết từ khi triển khai quy định bắt buộc người dân phải đeo khẩu trang ở nơi công cộng.
Bắt đầu từ ngày 5 tháng 8 đến nay, đã có 841 trường hợp không đeo khẩu trang nơi công cộng bị xử phạt.
Người dân tại thành phố Hồ Chí Minh đã bị xử phạt vì không đeo khẩu trang nơi công cộng để bảo đảm công tác phòng chống dịch COVID-19.
Chỉ trong chưa đầy một tuần tính từ ngày 5 tháng 8 bắt đầu triển khai việc xử phạt.
Tổng số tiền phạt là 160 triệu đồng.
Trong số 24 quận huyện đã ghi nhận trường hợp không đeo khẩu trang nơi công cộng.
Trong đó huyện Củ Chi có nhiều trường hợp bị xử phạt nhất với 123 người.
Hành vi không đeo khẩu trang nơi công cộng là vi phạm quy định không thực hiện biện pháp bảo vệ cá nhân.
Đối với người tham gia chống dịch và người có nguy cơ mắc bệnh dịch theo hướng dẫn của cơ quan y tế.
Mức xử phạt là từ 100.000 đồng đến 300.000 đồng.
Các cơ quan chức năng của thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đang hoàn tất hồ sơ.
Để xử lý vụ nhiều người tụ tập ăn nhậu trong dịch bệnh COVID-19.
Các đối tượng bị bắt quả tang tại văn phòng đại diện công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên xổ số kiến thiết Đắk Nông, số 100 Hai Bà Trưng, thành phố Buôn Ma Thuột.
Trước đó vào khoảng 19 h ngày 11 tháng 8, cơ quan chức năng phường Thắng Lợi.
Thành phố Buôn Ma Thuột nhận được tin báo của người dân về việc một nhóm nam nữ.
Tổ chức ăn nhậu hát hò gây ồn ào tại địa điểm nói trên.
Ngay sau đó, đoàn liên ngành đã tiến hành kiểm tra theo quy định.
Khi phát hiện có lực lượng chức năng, nhóm người trên lúc đầu đã không mở cửa.
Bỏ lên lầu, không hợp tác với tổ công tác.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng chức năng đã yêu cầu 7 người liên quan ra làm việc.
Sau khi kiểm tra các giấy tờ tùy thân của một số người tụ tập ăn nhậu tại đây.
Cơ quan chức năng đã tiến hành lập biên bản để xử lý vi phạm theo quy định của pháp luật.
Thành phố Buôn Ma Thuột thực hiện cách ly xã hội 14 ngày kể từ ngày 3 tháng 8.
Theo đó, quy định không được tụ tập đông người.
Ngoài ra, các dịch vụ không thiết yếu cũng phải tạm thời đóng cửa trong thời gian cách ly.
Không chỉ tụ tập ăn uống, một nhóm đối tượng đang có hành vi đánh bạc.
Cũng vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk bắt xử lý.
Qua quá trình mật phục theo dõi, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Đã phát hiện bắt quả tang Bùi Thị Nhung sử dụng nhà của mình.
Tại địa chỉ 91.
Đinh Công Tráng, phường Tân Tiến, thành phố Buôn Ma Thuột.
Để làm nơi đánh bạc trái phép.
Nhung đã rủ các đối tượng gồm Nguyễn Thị Bé Sinh, Trần Thị Túc, Đào Kim Hùng.
Đều trú tại thành phố Buôn Ma Thuột và một đối tượng tên Huy.
Chưa rõ nhân thân lai lịch đến đánh bạc dưới hình thức chơi phỏm ăn thua bằng tiền.
Khi các đối tượng đang sát phạt tại nhà Nhung thì bị cơ quan công an phát hiện.
Đối tượng Huy đã kịp thời tẩu thoát.
Tại hiện trường, tổ công tác thu giữ trên chiếu bạc.
Và trên người các đối tượng số tiền hơn 28 triệu đồng.
Một tàu cá của ngư dân xã Bảo Ninh, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Trong lúc đánh bắt hải sản đã bị phá nước và chìm.
Toàn bộ thuyền viên trên tàu được một tàu cá khác cứu giúp.
Tàu cá QB 91361 TS của thuyền trưởng Đoàn Ngọc Toan.
Trú tại xã Bảo Ninh cùng với 7 thuyền viên.
Khi đang đánh bắt hải sản trên biển thì bị phá nước và chìm.
Cách cửa Nhật Lệ 20 hải lý về phía đông.
Phát hiện tàu cá bị chìm, ông Nguyễn Văn Tiếp, trú tại huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Điều khiển tàu cá gần đó đã đến ứng cứu và vớt được toàn bộ 8 ngư dân.
Nhận được tin báo, vào lúc 6 giờ 15 phút ngày 11 tháng 8.
Đồn biên phòng Nhật Lệ, Bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Bình.
Đã liên lạc với tàu cá do ông Nguyễn Ngọc Thanh.
Ở xã Bảo Ninh làm thuyền trưởng.
Hỗ trợ đưa số thuyền viên của tàu bị nạn vào bờ an toàn.